Thông tin từ Bộ Y tế vào chiều ngày hôm nay vừa xác nhận là Việt Nam có 2 ca COVID-19 thứ 86 và 87 là hai nữ điều dưỡng của Bệnh viện Bạch Mai.
Và đây là những nhân viên y tế đầu tiên của Việt Nam mắc COVID-19.
Bệnh nhân số 86 là bệnh nhân nữ 54 tuổi, là điều dưỡng của phòng khám ngoại trú HIV, Trung tâm Bệnh nhiệt đới thuộc Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân số 87, bệnh nhân nữ 34 tuổi là điều dưỡng làm việc tiếp đón tại khu cách ly Trung tâm Bệnh nhiệt đới thuộc Bệnh viện Bạch Mai.
Và hiện nay hai bệnh nhân đã được chuyển tới Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 Đông Anh để cách ly.
Bản tin tiếp tục với những tin tức quốc tế.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 đã tiếp tục ghi nhận thêm nhiều diễn biến mới phức tạp và tính đến thời điểm này.
Số ca tử vong do virus SARS-CoV-2 đã vượt ngưỡng là 10.000 người trên toàn cầu.
Với hơn 246.000 trường hợp đã nhiễm bệnh.
Châu Âu tiếp tục là điểm nóng của dịch COVID-19 với số ca nhiễm mới virus SARS-CoV-2 đã vượt 100.000 trường hợp.
Trong đó hơn 4.700 ca tử vong, vượt qua châu Á ở ngưỡng là hơn 94.000 ca nhiễm và hơn 3.400 ca tử vong.
Tại châu Á trong hôm nay, Thái Lan đã ghi nhận thêm 50 ca nhiễm mới, Nhật Bản 20 ca và New Zealand thêm 11 ca.
Đáng chú ý, Hồng Kông, Trung Quốc đã ghi nhận thêm trường hợp phụ nữ mang thai đầu tiên nhiễm COVID.

Bệnh nhân 32 tuổi mang thai được 16 tuần.
Từng đến Italy và Dubai sau khi trở về Hồng Kông trong thời gian cách ly tại nhà.
Đã xuất hiện các triệu chứng như sốt, chảy nước mũi.
Hiện, bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện trong tình trạng ổn định.
Thị trưởng thành phố Bogor thuộc tỉnh Tây Java của Indonesia đã được xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đây là quan chức thứ hai của Indonesia bị mắc COVID-19.
Trước đó, hôm 14 tháng 3, Bộ trưởng Giao thông Vận tải nước này cũng đã xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Chính phủ các nước đã ban bố lệnh phong tỏa hoặc giới nghiêm trong một nỗ lực nhằm hạn chế sự lây lan của dịch.
Thống đốc bang California ngày 19 tháng 3 theo giờ địa phương đã ban bố lệnh phong tỏa trên toàn bang.
Theo đó, yêu cầu tất cả 40 triệu dân của tiểu bang không ra khỏi nhà nếu không cần thiết.
Và mệnh lệnh này có hiệu lực từ lúc nửa đêm cùng ngày.
Chính phủ Mỹ cũng nâng mức cảnh báo du lịch lên cấp độ 4.
Cấp cao nhất khuyến cáo người dân không đi du lịch nước ngoài.
Đồng thời chuẩn bị phương án để đưa công dân Mỹ đang mắc kẹt ở nhiều nơi về nước.
Trong khi đó, chính phủ liên bang cũng đang lên phương án.
Sẵn sàng đối phó với kịch bản đại dịch kéo dài 18 tháng.
Thậm chí lâu hơn và chia thành nhiều đợt sóng bùng phát khác nhau.
Từ ngày 22 tháng 3, Malaysia sẽ triển khai quân đội để giúp thực thi lệnh hạn chế đi lại.
Nhằm kiểm soát dịch COVID-19, những ai không tuân thủ lệnh hạn chế có thể bị bắt.
Nước láng giềng Thái Lan cũng đang tiếp tục thực hiện những biện pháp kiểm soát dịch COVID-19 nghiêm ngặt.
Do đó, mọi người cần có giấy chứng nhận y tế và bảo hiểm sức khỏe khi đến Thái Lan.
Tại Hàn Quốc, bắt đầu từ 0 giờ ngày 22 tháng 3, toàn bộ hành khách nhập cảnh từ châu Âu.
Sẽ phải trải qua quy trình chẩn đoán xét nghiệm virus SARS-CoV-2 ngay tại sân bay.
Sau khi xét nghiệm virus SARS-CoV-2, dù có kết quả âm tính.
Thì công dân Hàn Quốc và những người nước ngoài nhập cảnh với mục đích cư trú dài hạn.
Vẫn phải tự cách ly tại nơi cư trú hoặc cơ sở do nhà nước chỉ định trong vòng 14 ngày.
Để theo dõi các triệu chứng liên quan.
Còn tại châu Âu, tâm dịch của thế giới hiện nay.
Các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU sẽ tổ chức hội nghị trực tuyến vào ngày 26 tháng 3.
Nhằm thảo luận về tác động của dịch COVID-19.